Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, cùng với trạng thái ít mây, phát xạ nhiệt cả đêm.
Nên lúc này cả miền Bắc nhiệt độ đang ở mức thấp, phổ biến là dưới 15 độ ở vùng đồng bằng.
Và thấp dưới 12 độ ở khu vực vùng núi, khiến cho ngoài trời khá là bút giá.
Trong ngày hôm nay, khối không khí lạnh không còn tăng cường thêm.
Nhưng cả một khối rét vẫn còn bao trùm, vì thế cả Bắc Bộ dù có nắng sớm.
Nhưng nhiệt độ thì tăng rất chậm.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay cũng vẫn thấp dưới 22 độ và trời rét cả ngày.
Trong tối và đêm nay, Bắc Bộ trời sẽ chuyển mây nhiều hơn.
Nhiệt độ thấp nhất về đêm vì thế cũng tăng nhẹ.
Vùng núi nhiệt độ tăng lên ở ngưỡng từ 9 cho đến 11 độ.
Còn ở vùng đồng bằng, nhiệt độ từ 13 cho đến 15 độ.
Cái rét vẫn bao trùm toàn Bắc Bộ.
Ở miền Trung, rét buốt cũng đang xảy ra tại một loạt các tỉnh từ Thanh Hóa.
Trở vào cho đến Thừa Thiên Huế, khi nhiệt độ ngoài trời lúc này đang thấp dưới 18 độ.
Trong ngày hôm nay.
Những cơn mưa ở miền Trung sẽ giảm dần xuống còn một vài nơi.
Tuy nhiên, tình trạng mây nhiều thì vẫn còn duy trì suốt cả ngày.
Nền nhiệt ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh là từ 19 cho đến 21 độ.
Từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế nhiệt độ từ 21 cho đến 23 độ.
Đà Nẵng đến Quảng Ngãi nhiệt độ tiếp tục tăng dần lên mức từ 23 cho đến 25 độ.
Còn ở các tỉnh từ Bình Định trở vào đến Bình Thuận.
Nhiệt độ duy trì trong khoảng từ 26 cho đến 28 độ.
Trong ngày, cả Nam Bộ và Tây Nguyên đều có nắng sớm và không mưa.
Nên ngưỡng nhiệt cao nhất ngày ở khu vực Nam Bộ sẽ duy trì trong khoảng từ 30 cho đến 32 độ.
Còn cao nhất ngày ở Tây Nguyên, nhiệt độ từ 26 cho đến 28 độ.
Trên biển, nhiều vùng biển vẫn duy trì tình trạng gió mạnh.
Ở vịnh Bắc Bộ có gió đông bắc mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7 khiến cho biển động.
Sóng biển cao từ 2 cho đến 3 mét.
Khu vực Bắc Biển Đông bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Có gió đông bắc mạnh cấp 6 đến cấp 7, giật cấp 8 khiến cho biển động mạnh.
Sóng biển cao từ 3 cho đến 5 mét.
Khu vực giữa Biển Đông và vùng biển từ Quảng Trị đến Ninh Thuận.
Có gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 8 và biển động mạnh.
Sóng biển cao từ 2 cho đến 4 mét.
Vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau và vùng biển phía Tây của khu vực Nam Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa có gió đông bắc mạnh cấp 6, giật từ cấp 8 đến cấp 9.
Khiến cho biển động mạnh.
Sóng biển cao từ 3 cho đến 5 mét.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.